Và hơn hết là các cơ quan chức năng sở tại. Chúng ta nhận thấy rằng như thế này, khi chúng ta bất kỳ hoạt động nào ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích cũng như là cái thói quen của đại đa số cư dân thì bao
Chúng ta cũng phải nhận một cái sự phản ứng, và cái phản ứng này cũng là cái phản ứng nó phản ánh được là cái thực tế, một cái thói quen đã quá ăn sâu bám rễ rồi. Vì vậy thì nếu mà nói rằng họ không nhận thức đúng thì tôi nghĩ rằng là vẫn nhận thức được. Vấn đề còn lại là chúng ta làm cách nào đó để làm sao mà người dân người ta cũng dễ dàng tiếp nhận và có thể thay đổi. Tôi nghĩ rằng phải có thời gian. Câu chuyện từ quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, mỗi chúng ta đã cảm nhận được sự lan tỏa cũng như sự quyết liệt, mạnh mẽ của các lực lượng chức năng nơi đây để xây dựng, giành lại tuyến phố đi bộ dành cho người dân tới các tỉnh thành trên cả nước.
Quay trở lại với thủ đô, một số người nói vui rằng có một định luật bất biến khó lý giải là nơi đâu có biển thì ở đó vẫn còn có một số người dân đi làm ngược lại.
Một kế hoạch thật sự dài hơi nhưng cần phải kiên quyết.

Có sự quyết liệt từ phía chính quyền, ý thức tự giác từ người dân và các cơ quan chức năng thì e rằng lập lại trật tự văn minh đô thị vẫn là một câu chuyện đầy gian nan và thử thách.